cơ quan công an cũng khuyên cáo cho người dân để vay tiền phục vụ cho sản xuất kinh doanh hoặc là nhu cầu cá nhân

tại cơ quan công an nguyên còn khai nhận ngoài cháu gái trên đối tượng còn cho ba người khác vay tiền thế chấp bằng hình ảnh clip nóng

khám xét nơi ở của nguyên lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan

Ngày đầu cháu gái trả gốc và lãi đầy đủ, đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ. Vì lo sợ nên cháu gái đã vay mượn được một ít tiền trả cho Nguyên và được Nguyên thu hồi, gỡ bỏ những.
Hình ảnh clip đã phát tán. Từ tháng 1 đến nay thì em cho 6 khách hàng vay tiền và trong đó có 4 người dùng ảnh nóng để thế chấp vay tiền. Mục đích là nếu mà khách hàng không trả tiền thì em dùng những hình ảnh nóng đó để uy hiếp tinh thần buộc khách hàng trả tiền cho em. Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên để thỏa.
Xử lý Bùi Thanh Nguyên về hành vi cưỡng đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Quốc Huy, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 14C, ngõ 102, đường Nguyễn Văn Cử, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỹ Cầu, xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2.
Hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.